Thượng viện Mỹ đã nhất trí thông qua nghị quyết hoan nghênh chuyến thăm cấp nhà nước đang diễn ra của Tổng thống Hàn Quốc Yoon suk yeol và nhấn mạnh tầm quan trọng của liên minh Mỹ-Hàn.
Nghị quyết trên được đề xuất vào đầu tuần này bởi một nhóm thượng nghị sĩ lưỡng đảng.
Đại sứ quán Hàn Quốc tại Washington cho biết việc Thượng viện Mỹ nhanh chóng thông qua nghị quyết cho thấy sự ủng hộ mạnh mẽ của lưỡng đảng đối với Liên minh Hàn Mỹ, cũng như chuyến thăm cấp nhà nước của Tổng thống Yoon suk yeol tới Quốc hội Mỹ.
Nghị quyết trên được thông qua vào ngày Tổng thống Hàn Quốc tổ chức hội nghị thượng đỉnh song phương với Tổng thống nước chủ nhà Joe Biden.
Vào cuối ngày hôm qua, ông Yoon đã có bài phát biểu trong phiên họp chung của Quốc hội Mỹ, trở thành Tổng thống Hàn Quốc đầu tiên làm việc này kể từ năm.